Thưa quý vị, Whitmore không lây từ người sang người.
Việc theo dõi và điều trị bệnh có thời gian kéo dài, vì thế người dân nếu mắc bệnh không nên bỏ điều trị.
Người làm việc tiếp xúc thường xuyên với môi trường đất và nước nên có bảo hộ.
Và phải đi xét nghiệm ngay nếu có biểu hiện bất thường như có ổ nhiễm khuẩn trên da.